Nhằm tạo cơ hội thuận lợi tiêu thụ quả vải tươi, thời gian qua các ngành chức năng tỉnh Lào Cai đã chủ động thực hiện nhiều giải pháp thông quan nhanh chóng, tạo điều kiện tối đa cho việc xuất khẩu quả vải tươi sang Trung Quốc.
Theo thống kê của Cục Hải quan tỉnh Lào Cai, sản lượng quả vải thiều tươi xuất khẩu qua cửa khẩu quốc tế đường bộ số 2 Kim Thành từ đầu vụ đến nay đạt gần 30.000 tấn, tăng 8,5%, tổng kim ngạch đạt gần 16 triệu đô la Mỹ.
Tăng 10% so với cùng kỳ năm hai nghìn
Để tạo thuận lợi cho việc xuất khẩu quả vải, Cục Hải quan Lào Cai đã cải cách thủ tục hành chính, rút ngắn thời gian thông quan, bố trí các điểm tập kết quy củ, không để xảy ra tình trạng ách tắc ùn ứ.
Cục Hải quan tỉnh Lào Cai cũng phối hợp với các cơ quan chức năng khác như Bộ đội Biên phòng, Ban Quản lý Khu Kinh tế, tạo điều kiện xuất khẩu các mặt hàng nông sản khác của Việt Nam như thanh long, chuối, dưa hấu.